Thưa quý vị, Bộ Y tế đang dự thảo thông tư quy định về tổ chức và hoạt động cấp cứu trước bệnh viện.
Trong đó đề xuất mô hình tổ chức hệ thống cấp cứu trước bệnh viện.
Hoạt động này được thực hiện dựa trên nguyên tắc bảo đảm nhanh chóng, kịp thời và hiệu quả.
Tuân thủ đúng chuyên môn kỹ thuật y tế trong cấp cứu trước bệnh viện.
Đồng thời bảo đảm sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan, tổ chức, đơn vị, cá nhân có trách nhiệm.
Trong việc cấp cứu người bệnh, thành lập các trung tâm cấp cứu trước bệnh viện 115.
Tại tuyến tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương là đơn vị sự nghiệp có thu trực thuộc Sở Y tế.
Nếu chưa có điều kiện thành lập trung tâm cấp cứu 115 thì sẽ thành lập tổ cấp cứu 115.
Thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh.